Chương trình xây cầu dân sinh cho đồng bào vùng sâu vùng xa đến nay đã đi được 2 phần 3 chặng đường.
Có thể nói, nơi đâu có những nhịp cầu được xây dựng thì nơi đó nỗi lo của bà con được vơi đi.
Mùa xuân này, rất nhiều bà con đồng bào các dân tộc ở nhiều địa phương trên cả nước được đón xuân trong niềm hân hoan.
Bởi nỗi lo mất an toàn khi mùa mưa lũ đến đã không còn.
Mỗi cây cầu dân sinh được hoàn thiện là món quà ý nghĩa dịp đầu xuân năm mới.
Góp phần tạo điều kiện cho người dân phát triển kinh tế, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Trước đây khi chưa có chiếc cầu treo này, việc đi lại của người dân xã Lưu Lương, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt trong mùa mưa lũ.
Trên địa bàn xã đã hình thành các cầu nhỏ nhưng có nhiều rủi ro.
Nhiều học sinh đi học qua sông đã bị lũ cuốn trôi, gây tang thương cho các hộ gia đình nơi đây.
Nay khi cầu được xây dựng và đưa vào sử dụng thì nỗi lo đuối nước đã không còn.
Đến nay cây cầu Đồng Chè đã hoàn thành.
Từ nay cảnh người dân lo sợ.
Mỗi lần qua cầu tạm hay các em nhỏ qua suối mùa mưa lũ không còn là cơn ác mộng.
Câu chuyện mà bà Phùng Thị Lân kể chỉ còn là chuyện xưa cũ.

Cũng đi được nhưng mà bố.
Lại phải cõng cõng cõng cõng đi qua cầu này.
Ở bên kia phải cõng. Và còn chúng em qua đây chúng em phải cõng cháu lội qua cầu đi sang trường.
Cùng nằm trên địa bàn huyện Cẩm Khê, cây cầu thôn Tiên Phong, xã Yên Tập.
Là cây cầu đầu tiên được hoàn thiện và đưa vào sử dụng trước Tết Nguyên đán của tỉnh Phú Thọ.
Cầu có chiều dài 64,12 m, rộng 3 m.
Trước đây khi chưa có cầu, vào mùa lũ, thôn Tiên Phong gần như bị cô lập hoàn toàn bởi con ngòi me này.
Người dân trong xóm Tiên Phong vẫn còn nhớ cảnh người bị lũ cuốn trôi vào trận lũ lịch sử năm 2000.
Có cây cầu mới, người dân phấn khởi bởi từ nay đã không còn cảnh khó khăn khi qua sông qua suối nữa.
Cây cầu kịp hoàn thành đưa vào sử dụng, phục vụ cho bà con đi lại trong dịp Tết.
Về mùa lũ thì tại cái vị trí xóm Tiên Phong này là bị cô lập, không đi lại được.
Trong năm 2015, trận lũ năm.
2015 thì đã xảy ra là lũ cuốn trôi người trên cái vị trí cầu Tiên Phong này.
Cho nên là cái việc đi lại của nhân dân rất là khó khăn.
Khi xây dựng xong hai cây cầu này thì nhân dân có cái cầu để đi lại.
Để giao thương kết nối giữa địa phương với các vùng miền khác.
Nó tạo cái động lực để phát triển kinh tế xã hội rất là mạnh mẽ.
Tiếp nối thành công từ dự án 186 cầu treo dân sinh.
Đến nay, Ban Quản lý Dự án Cầu Dân sinh của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Tiếp tục được giao quản lý xây dựng cầu dân sinh.
Vấn đề phối hợp với các địa phương và đơn vị liên quan.
Trong bảo đảm chất lượng công trình luôn được chú trọng.
Đây là một dự án nó rất thiết thực với các cái tỉnh có các cái xã nghèo.
Huyện nghèo thì người dân được hưởng lợi trực tiếp.
Và cái đây là cái mà chúng ta đi đâu cũng thấy người dân được cảm ơn.

Thì chính phủ cũng như Quốc hội thì nên cho bà con nhân dân.
Tức là cho cái dự án được vay nốt cái số 1.500 cầu còn lại.
Để mà hoàn thành được cái dự án.
Những cây cầu dân sinh được xây dựng là ước mơ ngàn đời.
Của người dân vùng sâu vùng xa.
Những cây cầu treo mới phục vụ dân sinh đã đến với người dân.
Để giúp họ xóa bỏ nỗi lo mỗi khi mùa mưa lũ về.
Tỉnh được thụ hưởng từ dự án xây dựng cầu dân sinh.
Và quản lý tài sản được địa phương.
Từ nguồn vốn hỗ trợ của Ngân hàng Thế giới World Bank.
Dự án hoàn thành sẽ góp phần không nhỏ.
Xóa bỏ những cây cầu dân sinh tạm bợ, hư hỏng nặng.
Mất an toàn và mang đến cho người dân một mùa xuân trọn vẹn.